các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bị can Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát cùng với 28 đồng phạm bị truy tố về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Bị can Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, bị truy tố về tội môi giới hối lộ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt quả tang một cơ sở đang sản xuất hàng tấn phân bón trái phép tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Sau nhiều ngày theo dõi, lực lượng chức năng kiểm tra kho hàng của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Voi Con Đà Lạt tại địa chỉ thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng do ông Lê Văn Quang làm chủ.
Tại hiện trường, ông Quang đang tiến hành sang chiết phân bón từ bao 25 kg xuất xứ từ Trung Quốc vào bao 1 kg xuất xứ tại Mỹ.
Bước đầu ông Quang khai nhận mua phân bón của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ Hải Bình.
Sau đó đóng gói vào các bao bì giả nhãn mát xuất xứ rồi phân phối cho các cơ sở kinh doanh phân bón trên địa bàn.
Cơ quan công an đã lập biên bản niêm phong, thu giữ 39 bao phân bón với tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Đồng thời thu hồi gần 1 tấn phân bón đã được công ty này đóng gói phân phối cho các đại lý.
Hải đoàn Biên phòng 28 Bộ đội Biên phòng cho biết, đơn vị vừa tiến hành điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển dầu DO không rõ nguồn gốc.
Đối với ông Trương Hoàng Điện, trú tại Kiên Giang, là thuyền trưởng của tàu KG 94484 TS.
Trước đó vào ngày 11 tháng 9 năm 2022, trong lúc tuần tra trên vùng biển Tây Nam, lực lượng biên phòng đã phát hiện tàu cá do ông Trương Hoàng Điện làm thuyền trưởng.
Có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra. Tại thời điểm kiểm tra, tàu cá chở khoảng 16.000 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng đã không xuất trình được giấy tờ hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số dầu trên.
Thưa quý vị.
Ngày nay thì cùng với sự phát triển mạnh mẽ của Internet và việc sử dụng phổ biến các thiết bị di động, mạng xã hội nói chung, mạng Zalo nói riêng.
Đã trở thành phương tiện được cập nhật, trao đổi thông tin thường xuyên đối với mỗi người.
Tận dụng những ứng dụng đó, lực lượng công an các địa phương đã xây dựng nhiều nhóm Zalo trở thành nơi trao đổi, cung cấp thông tin giữa lực lượng công an và người dân.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Sau đây ghi nhận tại phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Mỗi ngày, kiểm tra và trả lời thắc mắc của bà con trên các nhóm chat là công việc đầu tiên của Trung tá Hà Ngọc Dũng khi đến cơ quan.
Nhanh chóng, thuận lợi, không còn cảnh người dân phải xếp hàng chờ tiếp dân.
Không cần phải đi xa hay sợ lộ thông tin khi gửi đơn tố giác tội phạm.
chỉ cần liên hệ với bà con bà con sẽ được giúp đỡ
Qua nhóm chat đặc biệt của công an phường Minh Khai thành lập.
Chúng tôi phân công các đồng chí trong ban quản trị thực hiện việc soạn.
Rồi là viết các cái bài tuyên truyền về phòng chống tội phạm.
Rồi dẫn các cái bài viết liên quan đến các thủ tục quy định về pháp luật.
Rồi các kết quả về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tiếp nhận và xử lý các cái tin báo tố giác của quần chúng nhân dân.
Rồi là soạn các tin nhắn trả lời đối với các thủ tục hành chính đối với.
Quần chúng nhân dân.
Nhóm Zalo Công an phường Minh Khai đã thu hút đông đảo người dân tham gia.
Quan tâm ủng hộ vì cải cách hành chính theo hướng hiện đại, tinh gọn.
Hiệu quả, đáp ứng kịp thời theo xu hướng công nghệ 4.0 hiện nay.
Không mất thời gian của nhân dân đi từ nhà lên công an phường.
Mà công an phường sẽ trả lời cụ thể trực tiếp ngay trên cái mạng Zalo.
Hoặc là cần hỏi điều gì thì tất cả nhân dân thì đều hỏi cán bộ phường.
Và phụ trách cái trang Zalo này thì cán bộ phường sẽ trả lời luôn.
Thế cho nên là người ta yên tâm.
Trong cái chương trình Zalo chung của phường ấy, thì các cái tổ nhóm người ta cũng thành lập các cái nhóm Zalo riêng.
Chính vì thế cho nên người ta điều hành nhân lực hoặc là công việc rất thuận lợi.
Rất thuận tiện và rất nhanh chóng, rất kịp thời.
Sau 2 năm triển khai ứng dụng mạng xã hội Zalo.
Trong tuyên truyền, đấu tranh phòng chống tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự.
Công an phường Minh Khai tiếp nhận hơn 3.000 tin về an ninh trật tự và tố giác tội phạm.
Tuyên truyền có hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đặc biệt là một trong những phường đi đầu về triển khai đề án 06 của Bộ Công an vừa qua.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục là sưu tập và cũng như biên soạn các cái bài viết.
Mà nó mang tính xác thực phục vụ công tác, đặc biệt công tác phòng chống tội phạm.
Cũng như là các quy định mới về pháp luật liên quan đến công tác an ninh trật tự.
Cũng như là các thủ tục hành chính mà gần gũi với người dân.
Bên cạnh những thuận lợi trong công tác phòng chống tội phạm.
Việc sử dụng mạng Zalo đã giúp lực lượng công an kịp thời nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng, bức xúc của người dân, tạo sự gần gũi, gắn bó giữa lực lượng công an và quần chúng nhân dân.
Qua đó góp phần tuyên truyền, định hướng dư luận.
Nâng cao hiệu quả công tác dân vận, đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Sáng ngày 13 tháng 9 tại Hà Nội, Hội Người cao tuổi Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc về tổng kết.
Đánh giá kết quả hoạt động 9 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ công tác cuối năm 2022.
Từ đầu năm đến nay, Hội Người cao tuổi Việt Nam đã phát huy vai trò người cao tuổi.
Các cấp hội tiếp tục động viên người cao tuổi.
Hưởng ứng và tham gia phong trào thi đua yêu nước, tuổi cao gương sáng.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh bằng nhiều việc làm thiết thực.
Các cấp hội đẩy mạnh tuyên truyền vận động người cao tuổi tham gia thi đua sản xuất.
Kinh doanh giỏi, xây dựng tổ chức hội vững mạnh.
Song song đó là hoạt động chăm sóc người cao tuổi, thăm hỏi, động viên, tặng quà cho các hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng luôn được các cấp hội người cao tuổi đặc biệt chú trọng.
Trong những tháng còn lại của năm 2022, hội tiếp tục triển khai nhiều nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó sẽ tổ chức hội nghị toàn quốc biểu dương điển hình tiên tiến người cao tuổi.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2016-2021 và đầu tháng 12.
Đây là chương trình do Hội Người Cao tuổi chủ trì phối hợp với Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, từ các loại rác thải còn tái chế có thể sử dụng được như là.
Chai lọ giấy bìa, lon bia được bán đi và tích cóp gây quỹ.
Một nhóm chị em hội phụ nữ tại huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh đã dùng số tiền đó.
Vào việc thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình khó khăn, hoạn nạn, phát triển kinh tế gia đình.
Vâng, và đây được gọi là mô hình biến rác thành tiền rất ý nghĩa gắn với việc bảo vệ môi trường.
Góp phần nâng cao ý thức của hội viên cũng như nhân dân trong việc giữ gìn bảo vệ môi trường biển đảo.
Để góp phần xây dựng Cô Tô ngày càng xanh, sạch, đẹp, thân thiện, là điểm đến hấp dẫn đối với du khách.
Đây là buổi bán ve chai của tổ mô hình biến rác thành tiền của nhóm phụ nữ xã Đồng Tiến, huyện Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Những buổi bán ve chai đồng nát như thế này được các chị em định kỳ bán một tuần một lần.
Để có những buổi bán ve chai bội thu thì những thành viên trong tổ biến rác thành tiền đã phải lặn lội đến từng hộ gia đình.
Để gom rác thải nhựa, rác thải vô cơ.
Một thùng tôi để cái đồ mềm, ví dụ như rau canh thừa, thế một đằng thì mảnh chai thì tôi để vào đây. Ví dụ mảnh chai mê các cái thứ để lâu ngày để vào đây, còn những cái mà để mau mau hỏng thì để ra ngoài kia, có hai cái thùng hẳn hoi. Cho nên tôi tuân thủ các cái điều lệ của chị em phụ nữ đề ra. Mô hình biến rác thành tiền do Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cô Tô phát động từ mô hình điểm.
của tri hội phụ nữ tổng thống cô tô
Thôn Trường Xuân, xã Đồng Tiến đến nay đã lan tỏa đến các chi hội phụ nữ thôn khu, các xã thị trấn trong toàn huyện.
Việc tập hợp phân loại rác ở mỗi hộ gia đình không chỉ giúp cho việc thu gom rác được thuận tiện.
Mà còn giúp cảnh quan sạch sẽ, gọn gàng.
Tổ biến rác thành tiền sau 3 năm hoạt động, đến nay đã vận động được hơn 50 hộ gia đình tham gia vào mô hình này.
Mô hình biến rác thành tiền này, thứ nhất là người dân ý thức được cái việc phân loại rác thải tại nhà.
Ví dụ như là rác tái chế này phân loại riêng ra thì có thể là bán để lấy tiền.
Thứ nhất là thêm chi phí sinh hoạt cho gia đình.
Thứ hai nữa, ví dụ như là về cộng đồng thì chi hội thôn Trường Xuân này.
Thì cũng là cái mô hình điểm mô hình biến rác thành tiền này là.
Hàng tháng là chị em chúng tôi là cũng tổ chức là đi thu gom vào để vào một chỗ để bán để gây quỹ chung cho chi hội.
Cảm thấy là rất có ích lợi.
Vừa là đã không đã dọn được sạch.
Không mang rác thải ra đường vứt và không có ô nhiễm mà lại còn được tiền.
Để hỗ trợ các cháu mồ côi và các cái công việc.
Ví dụ như là chúng tôi đã ủng hộ về cái mô hình cộng đồng như là cái dịch cúm.
Mà vừa rồi là cũng đã ủng hộ cái Covid ấy.
Cho đến nay, trên địa bàn huyện Cô Tô đã thành lập được 5 mô hình biến rác thành tiền.
Tại thị trấn Cô Tô, xã Đồng Tiến và Thanh Lân.
Từ những hiệu quả bước đầu của mô hình.
Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cô Tô sẽ tổ chức triển khai nhân rộng nhiều mô hình nữa.
Để thu hút ngày càng đông đảo chị em tham gia.
Những số tiền nhỏ nhoi từ ve chai cứ gom góp, tích cóp dần trở thành tấm, thành món.
Để rồi trở thành những món quà tình nghĩa của cộng đồng.
Mang tới niềm vui không chỉ cho những mảnh đời còn nhiều khó khăn.
Mà còn cho chính những tấm lòng nhân ái nơi đây.

thậm chí che kín một chữ số trên biển bằng mảnh giấy

Tới việc sử dụng biển số xe giả. Và việc mạnh tay xử lý những vi phạm trên là điều rất cần thiết, qua đó góp phần làm tốt công tác phòng chống tội phạm có thể nảy sinh. Và vấn đề này sẽ được triển khai như thế nào, cũng như chính chế tài cũng như chính sách.